Sau mỗi mùa mưa tại các bến cảng, khu neo trú ở Quảng Ngãi, số lượng tàu thuyền bị cháy hư hỏng càng nhiều hơn.
Những xác tàu không được trục vớt, chìm hoặc trôi giạt tại bến cảng gây nguy hiểm cho các tàu thuyền và ngư dân mỗi khi về bến.
Mặc dù đã có nhiều kiến nghị yêu cầu giải phóng các xác tàu thông luồng tuyến cửa biển nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Những xác tàu cháy trôi giạt ngay chân cầu cảng Sa Huỳnh, thị xã Đức Phổ.
Thân mũi tàu mục nát, trôi chắn dòng chảy.
Hơn 1,5 km từ đầu bến neo đậu đến cuối cảng Sa Huỳnh, hơn 10 xác tàu bị chìm cháy, nằm xen lẫn với tàu thuyền của ngư dân.
Cảng Sa Huỳnh là nơi neo trú ra vào thường xuyên của hơn 1.000 tàu thuyền của ngư dân Quảng Ngãi và các tỉnh lân cận.
Những xác tàu nằm tại cảng từ nhiều năm gây khó khăn cho ngư dân khi cập bến.
Nó dơ nó vô cái rồi nó chọt đụng ghe đụng cộ, nó hư ghe cộ người ta. Tàu sắt chứ dám vô nó ghe mấy ghe giả tô giả cào đây.
Không chỉ cảng Sa Huỳnh, tại các bến cảng lớn như Tịnh Kỳ, Nghĩa An, Mỹ Á, nhiều tàu thuyền bị cháy, hư hỏng, mắc cạn chìm ngay bến neo đậu từ nhiều năm qua.
Theo thống kê, trung bình tại các cảng có từ 3 đến hàng chục xác tàu tồn tại nhiều năm qua.
Sau khi bị nạn, hầu hết.
Chủ các tàu đều bỏ, không trục vớt, nhiều tàu trôi giạt chắn dòng chảy, tuyến giao thông thủy nguy cơ tai nạn cho các phương tiện qua lại.
Mỗi ngày tại các cửa biển tàu thuyền ra vào, trong khi đó vùng nước có tàu chìm, mắc cạn, luồng nước chảy mạnh, xiết, gây nguy hiểm cho ngư dân.
Thế nhưng cho đến nay, cơ quan quản lý vẫn chưa có biện pháp cho tình trạng này.
Hàng năm tại các cảng neo trú tàu thuyền Quảng Ngãi xảy ra không ít vụ cháy tàu liên hoàn, chìm tàu do chính các xác tàu gây ra.
Tình trạng này tồn tại nhiều năm mà ngành chức năng vẫn chưa giải quyết dứt điểm thì nguy cơ đe dọa tính mạng, hư hỏng tài sản của ngư dân sẽ tiếp tục xảy ra.